Đây là đối tượng có tiền án tiền sự, thường xuyên bỏ đi khỏi địa phương cư trú.
Tại cơ quan điều tra, y khẳng định không có mặt tại huyện Nghĩa Hành vào đêm ngày 17, dạng sáng ngày 18 tháng 2 năm 2022.
Nhưng khi điều tra viên hỏi đêm đó đi đâu, làm gì thì đối tượng nhất định không chịu khai báo.
Liệu có phải y đang muốn che giấu một hành vi nào đó chưa xác định được?
Điều tra viên đã áp dụng tất cả các biện pháp đấu tranh về tâm lý một thời gian và xác nhận là đêm hôm đó đối tượng có vi phạm pháp luật.
Nhưng mà tại địa điểm nơi khác nên đối tượng là khai báo nó quanh co với cơ quan điều tra.
Dẫn đến nó mất rất nhiều thời gian để tập trung đối tượng này.
Sau khi xác định mà đối tượng Tân ở Bình Sơn là không phải là đối tượng gây án thì cơ quan điều tra lúc đó tập trung theo hướng điều tra khác.
Đến lúc này, quần chúng nhân dân cung cấp phát hiện một chiếc xe máy vô chủ tại quán cà phê trên địa bàn huyện Nghĩa Hành.
Qua kiểm tra ban đầu thì đúng chiếc xe máy này là chiếc xe máy mà hung thủ đã lấy được tại quán karaoke.
Ban chuyên án nhận định sau khi gây án xong khoảng tầm 3 giờ 30 phút đến 4 giờ sáng trước cửa tiệm cà phê, nơi đối tượng bỏ chiếc xe máy ấy.
Chắc có thể y sẽ thuê một khách sạn, nhà nghỉ nào đó để đến sáng mới rời đi.